Có nguy cơ gây va chạm giao thông cho các xe khác lưu thông trên tuyến. Tổ công tác đã dừng ô tô xuống kiểm tra, hỗ trợ cảnh báo cho ô tô con nêu trên.
Dù đã được bật đèn ưu tiên, một cán bộ cảnh sát giao thông cũng được bố trí phân luồng giao thông.
Tuy nhiên, quá trình thực hiện nhiệm vụ thì bị xe cứu thương biển kiểm soát 65A 18378 do anh Nguyễn Văn Hận quê Sóc Trăng điều khiển đâm vào sau ô tô của tổ công tác.
Va chạm giữa hai phương tiện khiến một người trên xe cứu thương bị thương nhẹ, ô tô tuần tra của cảnh sát giao thông và xe cứu thương bị hư hỏng.